Sử dụng tế bào gốc là tiến bộ y học đã được áp dụng trong điều trị nhiều bệnh lý.
Thế nhưng chưa phổ biến đối với điều trị các bệnh về phổi.
Mới đây, Bệnh viện Phổi Trung ương đã tiến hành đưa tế bào gốc trung mô lấy từ dây rốn vào điều trị.
Cho các bệnh nhân bị phổi tắc nghẽn mãn tính lâu năm với những triệu chứng rất nặng.
Đây được xem là bước khởi đầu ứng dụng hiệu quả phương pháp điều trị mới tại Việt Nam.
Cho những người mắc căn bệnh nguy hiểm đứng thứ tư trong số các nguyên nhân gây tử vong cao nhất.
Tại Việt Nam mà hiện nay điều trị rất dai dẳng và tốn kém.
Mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính từ năm 2012, thậm chí đã từng phẫu thuật do tràn khí màng phổi.
Ông Phạm Xuân Đà cho biết căn bệnh này đã khiến sức khỏe ông sụt giảm nhanh chóng.
Sau khi được áp dụng phương pháp tế bào gốc, chỉ sau 5 ngày, bệnh nhân đã khỏe và chuẩn bị được xuất viện. Làm cái tế bào gốc cho phổi lần này thì tôi thấy phấn khởi và vui lắm. Bây giờ cái ho đằng hắn.
Tế bào gốc được truyền theo đường tĩnh mạch, phổi là nơi có rất nhiều các mao mạch.
Các mao mạch giữ tế bào gốc lại, từ đó tế bào gốc bám vào phổi sẽ ức chế quá trình viêm.
Là bệnh sinh của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, đồng thời làm cho các tế bào trẻ hóa, tái tạo tốt lên.
Chúng ta chưa thể nói trước là khi chúng ta cái quá trình mà tiến triển của bệnh này nó có ngừng lại không.
Có thể nó vẫn tiến triển, nhưng một mặt nào đó cái tế bào gốc này nó sẽ ngăn chặn cái tiến triển đó và dần dần cộng với sự nó tái tạo.
Thì hai cái bước đó quá trình tiến triển xấu nó sẽ bị thấp xuống và quá trình có lợi cho phổi nó sẽ cao lên.
Thì hy vọng là cái phổi của chúng ta sẽ tốt lên.
Ứng dụng tế bào gốc trung mô đồng loài trong điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là đề tài nghiên cứu cấp nhà nước.
Với sự phối hợp giữa Học viện Quân y, Bệnh viện 103, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Và Bệnh viện Đa khoa Vạn Hạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Cho đến hiện tại, trên 50 ca đã được áp dụng phương pháp này cho thấy chỉ số an toàn cao và không ghi nhận bất kỳ biến chứng nào.
Với việc áp dụng tế bào gốc điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thành công.
Sẽ mang lại nhiều cơ hội điều trị hơn nữa cho người bệnh.